Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh vừa có công điện khẩn cảnh báo.
Ứng phó áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Công điện yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và các đơn vị liên quan.
Tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ tàu thuyền hoạt động ven biển, cửa sông, các điểm xuất bến.
Các khu neo đậu tàu thuyền từng xã thị trấn, chính quyền huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Kiểm tra dân cư sống ven sông, ven biển, vùng trũng thấp, nhà tạm bợ, lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Để chuẩn bị sẵn sàng sơ tán khi có lệnh.
Các đơn vị du lịch không tổ chức các chuyến du lịch trên sông khi có lệnh từ Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các lực lượng đơn vị tìm kiếm cứu hộ cứu nạn phải sẵn sàng lực lượng, phương tiện để tham gia khi cần thiết.